Quảng Ngãi là địa phương có nhiều khu dân cư bị sạt lở cuốn trôi trong đợt mưa lũ vừa qua.
Đến nay nhiều hộ dân vẫn đang tiếp tục sống trong các căn nhà tạm bợ gần khu vực sạt lở cũ.
Mưa liên tiếp trong nhiều ngày qua, nguy cơ sạt lở núi lại đang rình rập đe dọa tính mạng của người dân nơi đây.
Hơn 15 ngày qua, mẹ con bà Phạm Thị Út, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ.
Phải ở tạm ngôi nhà cạnh bên sau khi ngôi nhà cũ bị núi sạt lở vùi lấp.
Vụ sạt lở cũng đã làm bà Út và người con trai Phạm Văn Mây 15 tuổi bị thương nặng.
Không có tiền, không có đất để chuyển đến nơi khác an toàn.
Mẹ con bà Út và nhiều hộ dân ở đây phải hàng ngày sống trong nơm nớp lo sợ sạt lở núi phía sau nhà.
Tiếp tục đe dọa tính mạng.
Mấy ngày qua trời mưa dầm suốt ngày, dễ xảy ra lở núi tiếp tục.
Nhưng biết làm sao, chúng tôi phải tiếp tục sống tạm bợ khu vực sạt lở này.
Mong nhà nước di rời chúng tôi đến nơi an toàn.
Còn tại huyện miền núi Sơn Tây, khoảng 20 điểm sạt lở vùi lấp nhà dân.
Chia cắt hơn 150 hộ dân các xã Sơn Tinh, Sơn Liên.
Sau mưa lũ, địa phương đã di rời tạm thời các hộ dân đến khu vực mới.
Tuy nhiên vẫn còn hơn 50 hộ dân ở các khu tái định cư sống thấp thỏm bên bờ vực các vùng sạt lở núi.
Cái vấn đề về đầu tư khắc phục của các khu tái định cư này rất lớn, cần nguồn vốn rất lớn.
Huyện cũng tính đến là phối hợp với địa phương.
Bằng sử dụng bằng các nguồn vốn hỗ trợ và huy động các nguồn vốn khác.
Để tạo điều kiện cho người dân có cái nhà ở, nhà theo cái diện là chính sách.
Thì vấn đề là quan điểm của huyện Kiên Thiết.
Trước tình hình sạt lở đe dọa người dân, các khu dân cư, chính quyền địa phương các huyện miền núi Quảng Ngãi.
Đã kiến nghị lên cấp trên, ngành chức năng khẩn trương có phương án di rời người dân đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, với mưa liên tục nhiều ngày qua, hiện công tác khắc phục tìm nơi ở mới an toàn cho người dân.
Gặp rất nhiều khó khăn.